Sáng nay 13 tháng 12 tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi gặp các đại biểu cựu thanh niên xung phong tiêu biểu về dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ tư Hội Cựu Thanh niên xung phong Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định, Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn, sự hy sinh, đóng góp to lớn của các thế hệ thanh niên xung phong với cách mạng và đất nước.
Ghi nhận các ý kiến kiến nghị của cựu thanh niên xung phong, đặc biệt là về chế độ chính sách, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cho biết sẽ tiếp thu và chuyển các cơ quan có thẩm quyền nghiên cứu, tham mưu cho Quốc hội, Chính phủ để có những bổ sung hoàn thiện trong quá trình Quốc hội xây dựng pháp luật liên quan đến chính sách người có công, trong đó có lực lượng thanh niên xung phong.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng đề nghị hội tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, xây dựng quê hương, đất nước, góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần để người dân ai cũng có.
Cơm no áo ấm như Bác Hồ mong muốn.